Ngày 31 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm hai nghìn mười năm.
Theo đó, bị cáo Nguyễn Hữu Tín, nguyên Phó Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh bị tuyên mức án 7 năm tù.
Sau gần một tuần xét xử, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án ông Nguyễn Hữu Tín.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mức án 7 năm tù.
Bị cáo Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh, 6 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Trương Văn Út, nguyên Phó trưởng phòng quản lý đất thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh, 5 năm tù.
Bị cáo Lê Văn Thanh, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh 4 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thanh Chương, nguyên trưởng phòng đô thị, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mức án 3 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Theo Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015.